Bộ Y tế vừa có công văn đề nghị các địa phương không áp dụng biện pháp phun khử khuẩn.
Chế phẩm diệt khuẩn vào người trong bất cứ tình huống nào.
Gồm cả biện pháp dùng máy phun trực tiếp vào người hoặc sử dụng buồng khử khuẩn.
Việc phun khử khuẩn chỉ áp dụng trong phạm vi hẹp khi xử lý môi trường khu vực có bệnh nhân COVID-19 cộng đồng.
Đảm bảo đúng liều lượng và phương pháp.
Trong các đợt dịch vừa qua, một số địa phương áp dụng biện pháp phun hóa chất diệt khuẩn.
Tại nơi công cộng để phòng chống dịch.
Tại nhiều cơ quan đã lắp đặt buồng khử khuẩn để phun hóa chất diệt khuẩn cho người đứng trong buồng.
Một số đơn vị sử dụng máy phun hóa chất diệt khuẩn để phun vào người cách ly, nhập cảnh.
Tuy nhiên, Bộ Y tế dẫn quan điểm của Tổ chức Y tế Thế giới WHO khẳng định.
Những nơi như đường phố, vỉa hè không phải là nơi chứa virus.
Việc sử dụng số lượng lớn hóa chất diệt khuẩn để phun ngoài trời còn có thể gây hại đến môi trường.
Và làm lãng phí nguồn hóa chất dự trữ cho công tác phòng chống dịch.